Song song với công tác khắc phục hậu quả do thiên tai, hôm nay tỉnh Thừa Thiên Huế đã họp khẩn để bổ sung giải pháp hỗ trợ người dân.
Thống kê sơ bộ đến thời điểm này, trừ hai huyện Nam Đông, A Lưới, toàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã bị nước lũ nhấn chìm, có nơi bị ngập sâu trên 2 mét, giao thông tê liệt.
Nước lũ gây chia cắt nhiều nơi, toàn tỉnh có hơn 58.000 ngôi nhà bị ngập, có 25.000 người phải rời bỏ nhà cửa để chuyển đến nơi an toàn.
Đến nay mưa lũ đã làm 5 người ở địa phương này bị chết, một người mất tích, gần 290 ha hoa màu bị hư hại, bờ sông bờ biển bị xói sâu vào đất liền, tình trạng mất điện xảy ra tại nhiều nơi.
Tại những vùng trũng, người dân đã ngâm nước lụt sang ngày thứ năm, thứ sáu. Nhiều nơi người dân không thể tổ chức nấu ăn.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Công an tỉnh đã huy động lực lượng hàng nghìn người, hàng chục phương tiện phục vụ công tác ứng phó với lũ lớn.
Bảo đảm an toàn cho người dân, tìm kiếm người bị mất tích, khắc phục khẩn cấp các thiệt hại.